chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Hầu hết người mua đều không thể gặp trực tiếp người bán.
Bởi tất cả giấy khám sức khỏe mua bán kiểu này đều là giả.
Thời gian qua, đã có không ít đối tượng bị bắt về hành vi làm giả giấy khám sức khỏe.
Thế nhưng trên thực tế, hoạt động này vẫn diễn ra khó kiểm soát.
Không ít cơ sở y tế bị làm giả tỏ ra bất lực với thực tế này.
Bởi bắt được đối tượng này thì đối tượng khác lại xuất hiện.
Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, Hà Nội cũng đã phát đi cảnh báo.
Về việc mạo danh bệnh viện cấp giấy khám sức khỏe.
Nếu như trong trường hợp mà thỏa thuận đối với những người khác để mà có thể làm giả.
Thì vô hình dung ở đây mình đã thực hiện cái hành vi gian dối.
Trong vấn đề là thực hiện hoạt động là cấp đổi những cái loại giấy tờ.
Có tính chất pháp lý, có tính chất từ phía nhà nước.
Và những cái hành vi này rất có thể sẽ phải đối diện đối với những cái sự xử lý của nhà nước.
Tùy theo cái tính chất của hành vi.
Nhu cầu cấp giấy khám sức khỏe của người dân là rất lớn.
Tuy nhiên, vì lo ngại thủ tục hoặc sợ mất thời gian đi khám.
Mà nhiều người dân đã chọn phương án tìm mua giấy khám sức khỏe.
Lợi dụng điều này, các đối tượng phạm tội đã tạo ra nhiều giấy tờ.
Tài liệu giả giống y như thật để thực hiện trót lọt hành vi lừa đảo.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật và có thể bị xử lý theo quy định Bộ luật Hình sự 2015.
Và ngoài ra thì cái việc mà làm giả này thì thường là được nhằm vào cái mục đích.
Là để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức cá nhân.
Theo đó thì căn cứ vào giá trị gây thiệt hại thu lợi bất chính.
Mà các đối tượng lừa đảo có thể bị xử phạt.
Theo quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự 2015.
Khám chữa bệnh là hoạt động nghề nghiệp đặc thù, có điều kiện.
Theo quy định của luật khám chữa bệnh, người bán và người mua giấy khám sức khỏe.
Đều có hành vi vi phạm pháp luật.
Do đó, người dân có nhu cầu rời khám sức khỏe cần đến các cơ sở y tế được cấp phép.
Vừa được kiểm tra sức khỏe định kỳ, vừa đảm bảo giấy tờ hợp pháp.
Không nên tin tưởng vào những lời mời chào trên mạng, kẻo mất tiền, công việc bị ảnh hưởng.
Từ 15 giờ hôm nay, Liên Bộ Tài chính Công Thương thông báo thay đổi.
Giá bán lẻ xăng dầu trong kỳ điều chỉnh mới.
Theo đó, xăng E5 RON 92 tăng 291 đồng, giá mới là 23.916 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 295 đồng, giá mới là 20.988 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 136 đồng lên mức 21.015 đồng một lít.
Và dầu ma rút tăng một trăm.
51 đồng một kg lên 17.296 đồng.
Trong kỳ điều hành lần này, duy nhất xăng RON 953 giảm nhẹ 15 đồng một lít.
Xuống mức 24.801 đồng một lít.
Hiện nhiều ngân hàng đã đồng loạt đưa ra gói vay mua nhà lãi suất ưu đãi.
Chỉ từ 5 đến 6% một năm, áp dụng trong thời gian là từ 6 đến 36 tháng đầu tiên.
Nếu so với mức lãi suất tiết kiệm phổ biến kỳ hạn 12 tháng.
Thì lãi suất cho vay hiện ngang hoặc cao hơn chỉ 1%.
Đối với nhóm ngân hàng quốc doanh hết thời gian ưu đãi.
Lãi suất thả nổi cho các khách vay cũ rơi vào khoảng từ 9 đến 10% một năm.
Còn các ngân hàng tư nhân vẫn neo ở mức trên 12% một năm.
Nhóm ngân hàng này cũng đang áp dụng lãi suất cho vay phục vụ sản xuất kinh doanh.
Vay tiêu dùng, vay mua nhà ở giao động ở mức là từ 5 đến 7% một năm.
Tùy kỳ hạn.
Với nhóm ngân hàng thương mại cổ phần.
Lãi suất vay mua nhà ở được áp dụng trong khoảng là từ 5 đến 6% một năm.
Hết thời gian ưu đãi, hầu hết lãi suất thả nổi và điều chỉnh định kỳ.
Thưa quý vị, hiện nay ngoài những kênh phân phối hiện đại như là chợ trực tuyến.
Các trang bán hàng online của các công ty.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội còn xuất hiện một hình thức khác là phiên chợ nông sản cuối tuần.
Với những phiên chợ này thì các mặt hàng nông sản xanh.
Sạch từ các vùng sâu vùng xa được vận chuyển về Hà Nội bày bán và mang lại niềm tin cho người tiêu dùng.
Vượt hơn 500 km, những bó rau đặc sản của Cao Bằng như các loại rau họ cải.
Cà chua đã được bày bán tại Hà Nội trong phiên chợ này.
Đây là những nông sản được người dân miền núi vùng cao biên giới sản xuất và nói không với thuốc bảo vệ thực vật.
Hôm nay mang đến chợ xanh thì mình mang chủ yếu về rau.
Thì có bắp cải và cái ngồng su hào, cà chua và cái rau bò khai.
Của đúng cái vùng miền của trên Cao Bằng của mình ạ.
Sản phẩm của chúng tôi là xanh sạch, mang đến xuống cho người dân là đảm bảo cái chất lượng, là không có chất bảo quản.
Hoàn toàn là yên tâm về chất lượng.
Cũng tương tự một hình thức đi chợ truyền thống nhưng khác ở chỗ.
Người tiêu dùng sẽ gặp trực tiếp đơn vị sản xuất và có thể nghe câu chuyện về quá trình sản xuất nông sản an toàn của bên bán.
Mô hình của những phiên chợ như thế này đang được người tiêu dùng và thị trường đón nhận.
Nắm bắt được vấn đề mà thói quen tiêu dùng của người tiêu dùng muốn hướng đến sự xanh sạch và an toàn về thực phẩm.
Thì công ty chúng tôi thì cũng rất tự hào bởi vì sản phẩm nó cũng đang hướng đến những xu thế đó.
Và cũng được kiểm nghiệm rất tốt thông qua những cái công nghệ và quy trình sản xuất an toàn.
Và có cả những sản phẩm thực phẩm như là trái cây vào trong, dẫn đến là những cái sàn thương mại điện tử hay là chợ nông nghiệp.
Là bên công ty cũng luôn luôn sẵn sàng đồng hành cùng và tự tin về cái sản phẩm của mình có.
Tại thị trường luôn.
Nếu có dịp đến với phiên chợ nông sản xanh, người tiêu dùng có thể dễ dàng nhận thấy.
Việc mua bán ở đây thực sự thoải mái và an tâm.
Các mặt hàng nông sản như trà thảo mộc, trà xanh, gạo, các loại rau màu, cây ăn trái đều đa dạng phong phú, giá thành hợp lý.
Nếu người tiêu dùng có bất cứ thắc mắc nào về sản phẩm, từ giá cả hay đến nguồn gốc, quy trình sản xuất.
Cũng sẽ được người bán giải thích rõ ràng.
Chính điều này khiến cho khách hàng thêm tin tưởng vào sản phẩm được bày bán tại phiên chợ.
Bên cạnh cái việc kiểm soát về hồ sơ, thủ tục, giấy tờ của các chủ thể, các doanh nghiệp tham gia tại phiên chợ.
Thì chúng tôi cũng tổ chức các cái đoàn kiểm tra phối hợp với các cơ quan có chức năng của thành phố Hà Nội.
Cũng như là các đơn vị của bộ sẽ thường xuyên định kỳ kiểm tra các cái gian hàng, kể cả kiểm tra theo lịch.
Cũng như kiểm tra ngẫu nhiên để đảm bảo các sản phẩm trên này đúng như là các sản phẩm mà các doanh nghiệp đã đăng ký.
Và đảm bảo được.
Về mặt quy chuẩn, từ hình thức, từ mẫu mã cho đến vấn đề chất lượng.
Có một chợ phiên nông sản xanh giữa đô thị, nơi nhà sản xuất trực tiếp bán hàng cho người tiêu dùng.
Điều này không chỉ giúp nông dân có đầu ra mà người tiêu dùng có nơi tin cậy để mua bán.
Phiên chợ cũng chính là nơi để giới thiệu quảng bá sản phẩm, ghi nhận ý kiến góp ý, chứ không chỉ là nơi bán hàng đơn thuần.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức kinh tế phương Nam, mời quý vị quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam. Thưa quý vị, nhiều người dành dụm để mua chung cư nhưng phải lùi.
Giá rao bán chung cư cũ tại thành phố Hồ Chí Minh cuối năm 2023 vẫn tăng từ 6 đến 9% so với đầu năm, tùy phân khúc.
Nguồn cung khan hiếm cùng với tâm lý hội chứng sợ bỏ lỡ, gọi tắt FOMO của thị trường cũng khiến giá bán tăng thời gian qua.
Theo khảo sát, đầu quý 1 năm 2024, không ít người phải lùi kế hoạch mua hoặc đổi nhà mới.
Ngoài lý do chung cư đội giá, chuyên gia cho rằng lãi suất ngân hàng chưa về mức kỳ vọng cũng là nguyên nhân khiến nhiều người lùi kế hoạch vì phải vay ngân hàng.
Trong dự báo ngắn hạn.